Một đám cháy đã bùng phát vào sáng ngày hôm nay tại công ty cổ phần May Quốc tế.
Việt Pan Pacific trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các lực lượng khác đã được huy động để dập lửa.
Đám cháy lớn được xác định xảy ra tại khu nhà ăn của công ty.
và được khống chế dập tắt sau hơn một tiếng đồng hồ.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân của vụ cháy có thể là do chập điện.
Tại khu vực bếp ăn. Vụ việc không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên đã thiêu dụi nhà ăn của công ty và lan sang một phần kho xưởng.
Công an thành phố Bắc Giang đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình trên địa bàn vào đêm ngày bảy tháng 4.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà ở của Nguyễn Xuân Thái.
Tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Qua đó phát hiện đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 46 viên ma túy tổng hợp.
Túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng ngắn.
Viên đạn cùng nhiều dụng cụ để phân chia sử dụng ma túy.
Thái khai nhận bản thân là người nghiện ma túy nên đã mua số ma túy này.
Để sử dụng và bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Lạng Sơn tiếp tục điều tra.
Và ngày hôm nay thì cao điểm người dân về nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Ngay từ đầu giờ cao điểm vào buổi chiều thì áp lực giao thông.
Đã tăng lên rất nhanh ở các tuyến.
Và có xu hướng tăng mạnh về cuối ngày.
Người dân đi lại khó khăn để rời khỏi thủ đô Hà Nội.
Một số tuyến ghi nhận tình trạng ùn tắc cục bộ như tuyến vành đai 3.
Vành đai ba trên cao, Giải Phóng hay cầu Thanh Trì.
Cá biệt tuyến vành đai 3 trên cao thời điểm 19 giờ tối nay.
Ùn tắc dài hàng km, các phương tiện di chuyển rất chậm.
Thậm chí đứng yên ở những giao cắt lên xuống tuyến này.
Khu vực các tuyến cửa các bến xe, áp lực giao thông cũng tăng lên rất nhanh.
Người dân đi lại ngày càng khó khăn trong ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ.
Thưa quý vị, thời tiết nắng đẹp, lượng người và phương tiện về đền Hùng trong những ngày này đang tăng cao.
Và hiện đã có gần 1.000 cán bộ chiến sĩ đã được triển khai.
Để thực hiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy để người dân về đất tổ được an toàn.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện thành phố.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Không để các đối tượng lợi dụng lễ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Phú Thọ đã quán triệt cán bộ chiến sĩ thường xuyên tuyên truyền.
Vận động nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo quản tài sản.
Đồng thời chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Hướng tới một mùa lễ hội thân thiện, văn minh và an toàn.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Trung tá Pedro Soca Basuan.
Đại diện Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, mặc dù chịu tác động bởi dịch bệnh COVID-19.
Nhưng Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba đã cố gắng khắc phục khó khăn.
Triển khai hiệu quả một số hoạt động quan trọng dưới hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bộ tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Các nội dung hợp tác trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Cuba ký tháng 11 năm hai nghìn.
Tiến tới ký các hiệp định về dẫn độ và chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tiếp tục tăng cường hỗ trợ lẫn nhau, linh hoạt dưới nhiều hình thức.
Về những lĩnh vực mà mỗi bên có thế mạnh, tăng cường công tác trao đổi đoàn.
Thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ trong lĩnh vực y tế.
Đặc biệt là các thế mạnh của Cuba như nghiên cứu, sản xuất các loại dược phẩm, các loại vaccine.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đồng chí.
Pedro Soca Pasuan nhấn mạnh, Bộ Nội vụ Cuba luôn coi trọng và nỗ lực duy trì.
Phát triển quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống, đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Cuba.
Sẵn sàng tăng cường, mở rộng quan hệ hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra mở rộng vụ án, đồng thời khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Đề nghị truy tố các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công.
Thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay 8 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Thời gian gần đây, dư luận quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, đồng tình, ủng hộ việc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố điều tra một số vụ án hình sự.
Liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực y tế, tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Xảy ra tại công ty Việt Á, tập đoàn FLC, tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Vừa qua thì cũng xuất hiện nhiều thông tin cho rằng.
Thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ khởi tố và xử lý những cá nhân, doanh nghiệp.
Có ảnh hưởng trên thị trường tài chính, chứng khoán.
Tương tự như vụ việc xảy ra tại Tân Hoàng Minh hay FLC.
Trung tướng Tô Ân Sô khẳng định đó là những thông tin thất thiệt.
Bộ Công an đang chỉ đạo các lực lượng chức năng thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ.
Kiên quyết xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Tất cả những đối tượng có hoạt động đăng tải thông tin thất thiệt, chưa được kiểm chứng.
Góp phần tạo môi trường kinh doanh ổn định, lành mạnh.
Bộ Công an khuyến cáo người dân không nghe theo và tiếp tay lan tỏa những thông tin thất thiệt.
Chưa được kiểm chứng.
Còn liên quan đến vụ FLC, vào ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm và hành vi phạm tội, ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh.
Cùng với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần.
Tập đoàn FLC thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Hương Trần Kiều Dung là Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán POS. Nguyễn Quỳnh Anh là Tổng Giám đốc Công.
Ty cổ phần chứng khoán BOS. Vào ngày hôm nay, mùng 8 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê.
Chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh theo quy định.
Của pháp luật. Trước đó vào ngày 29 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã.
Ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự và đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm.
Giam đối với Trịnh Văn Quyết và hai đồng phạm khác là Trịnh Thị Mai Huế và Trịnh Thị Thúy Nga về tội.
Thao túng thị trường chứng khoán, tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Mai.
Thanh Trung, chú tại thành phố Vĩnh Long về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ tiền giả.
Theo cáo trạng, vào ngày 22 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố Vĩnh Long đã phát hiện Tiết Hữu Trung.
Sử dụng trái phép chất ma túy. Tại cơ quan công an, Tiết Hữu Trung khai nhận đã mua ma túy của Mai.
Thanh Trung để sử dụng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Mai Thanh Trung, lực lượng đã thu giữ hơn 55 gram ma túy đá.
Và gần 2 gram ma túy tổng hợp. Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ tại nơi ở của Mai Thanh Trung.
Tờ tiền mệnh giá 100.000 đồng giả. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Mai.
Thanh Trung mức án 17 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy và 3 năm tù giam về tội tàng.
Chữ tiền giả, tổng mức án mà Mai Thanh Trung phải chấp hành là 20 năm tù giam. Chiều nay tại Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, đã có buổi làm việc với các đơn vị trong.
Công an Nhân dân triển khai công tác tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 sẽ.
Được dự kiến tổ chức vào tháng 7 tới đây. Để triển khai hiệu quả chương trình, ban tổ chức đã.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 đã được thành lập. Theo đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Là trưởng ban tổ chức. Đây là chương trình nhằm tăng cường giao lưu văn hóa âm nhạc, nâng cao hiểu.
Biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước con người, quá trình công tác chiến đấu của lực lượng.
Cảnh sát Nhân dân Việt Nam nói riêng và cảnh sát các nước ASEAN cộng nói chung. Đồng thời là dịp.
Quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam với bạn bè quốc tế. Việc tổ chức đại nhạc hội cũng.
Nhằm tuyên truyền giáo dục trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân về truyền thống vẻ vang 60 năm xây.
Dựng chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân. Nội dung chủ đề biểu diễn dự kiến.
Ca ngợi về tình yêu quê hương đất nước, về truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, công an nhân.
Dân Việt Nam và của các nước ASEAN cộng. Theo dự kiến, đại nhạc hội được tổ chức dưới hình thức.
Biểu diễn và diễu hành trên phố đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội với số lượng các đoàn nhạc.
Tham dự có thể lên đến 600 người. Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu các đơn vị.
Là thành viên trong ban tổ chức theo chức năng nhiệm vụ được phân công, khẩn trương xây dựng kế.
Hoạch cụ thể ngay từ đầu, bám sát nội dung, có lộ trình thời gian bảo đảm tiến độ. Các đơn vị.
Chủ động phối hợp xây dựng kịch bản tổng thể các chương trình biểu diễn, đảm bảo cơ sở vật chất.
Phương tiện, các hoạt động đón tiếp trong thời gian các đoàn nhạc tới Việt Nam tham dự đại nhạc hội.
Triển khai công tác bảo đảm an ninh an toàn, xây dựng các phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tinh thần công tác tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Phải đảm bảo chú đáo, trọng thị, đáp ứng yêu cầu về đối ngoại và thông lệ quốc tế.
Qua đó khẳng định vai trò vị thế của Bộ Công an nói riêng và Việt Nam nói chung, góp phần xây dựng.
Cộng đồng ASEAN vững mạnh, nâng cao uy tín vai trò của các nước ASEAN ở khu vực và trên thế giới.
Đại nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 là một trong những hoạt động quan trọng.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Cảnh sát Nhân dân.
hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm hai mươi hai
1962, 20 tháng 7 năm 2022.